Thưa quý vị, chỉ sau một thời gian ngắn xác lập án đấu tranh, Công an huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông đã triệt phá một nhóm chuyên trộm cắp tài sản.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Lương Văn Thành, sinh năm 1997, trú tại quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Liên quan tới vụ án này còn có hai đối tượng do chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự nên công an huyện Đắk Long đang củng cố hồ sơ và có biện pháp xử lý sau.
Để có tiền chơi game và tiêu xài, Lương Văn Thành đã cùng với hai đối tượng ở tỉnh Đắk Lắk và Lâm Đồng thực hiện trót lọt 3 vụ trộm cắp với tổng số tài sản.
Hai trăm linh triệu đồng, gồm tiền, máy tính bảng, điện thoại di động, máy bơm nước trên địa bàn xã Quảng Sơn, huyện Đắk Glong.
Trước đó, ngày 8 tháng 10 năm 2015, ba đối tượng đã đột nhập vào chùa Thiên Đạo, xã Quảng Sơn, cậy thùng công đức, lấy trộm 180 triệu đồng rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Đến ngày 14 tháng 10 năm 2015 thì các đối tượng trên bị lực lượng công an bắt giữ.
Để kiếm tiền chơi game và tiêu xài với lại bạn bè là có lấy.
Có trộm cắp có 3 vụ, trong đó có một vụ của chùa Thiện Đạo với trị giá số tiền là gần 200 triệu đồng.
Quá trình điều tra, Công an huyện Đắk Glong đã thu hồi số tiền hơn 35 triệu đồng, 2 xe máy, 2 máy bơm nước, 4 điện thoại di động và một máy tính bảng là tang vật của vụ án, đồng thời làm thủ tục trao trả cho người bị mất.
Cô cũng thành thật coi như là cảm ơn các cấp đã làm rõ cái sự việc.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông tiếp tục điều tra làm rõ.